Báo Nhân dân đã đăng tải toàn văn bài phát biểu của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dưới tiêu đề.
Tạo khí thế mới, động lực mới, hoàn thành thắng lợi mục tiêu nhiệm vụ Trung ương đã đề ra.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết trên trang nhất và trang 4 báo Nhân dân.
Cũng trên báo Nhân dân, mục xã luận có bài viết.
Nhanh chóng triển khai thực hiện hiệu quả các nghị quyết, kết luận của Hội nghị Trung ương.
Theo bài viết, nội dung chương trình hội nghị trung ương lần này.
Đề cập đến đều là những vấn đề quan trọng, phức tạp và nhạy cảm.
Có tác động trực tiếp đến đời sống của nhân dân, đến đông đảo đội ngũ cán bộ, công chức, viên chức.
Và người lao động trong cả nước, được xã hội đặc biệt quan tâm và kỳ vọng.
Các cấp ủy Đảng cần nhanh chóng triển khai thực hiện nghiêm túc, bài bản và hiệu quả.
Các nghị quyết kết luận của hội nghị lần thứ 6 Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đưa nghị quyết của Đảng vào cuộc sống một cách hiệu quả nhất.
Thông tin về tình hình mưa lũ ở miền Bắc cũng được đăng tải trên hầu hết các mặt báo.
Trên trang nhất, trang 2 và trang 3 báo Tuổi Trẻ có loạt bài thông tin về vấn đề này.
Cơn lũ đổ về rạng sáng ngày 11 tháng 10 qua thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Khiến 24 tổ dân phố thôn bản bị ngập, 11 nhà bị cuốn trôi hoàn toàn.
Trong khi đó, nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Hòa Bình vẫn trong cảnh chia cắt sau mưa lũ.
Nhiều hộ nuôi trồng thủy sản cũng trong cảnh trắng tay sau khi Hồ Hòa Bình mở cả 8 cửa xả đáy.
Tính đến tối ngày 11 tháng 10, mưa lũ đã khiến ít nhất 33 người chết.
Hơn 20 người mất tích và gần 10 người bị thương ở các tỉnh Yên Bái, Hòa Bình, Thanh Hóa, Sơn La, Quảng Trị.
Trước tình hình trên, tại cuộc họp với Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vào chiều ngày 11 tháng 10.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu các địa phương phải tìm mọi cách đưa dân ra khỏi nơi bị cô lập.
Còn trên báo Lao động đã có bài viết về tình trạng mưa lũ hoành hành tại các tỉnh miền Trung và miền núi phía Bắc.
Cụ thể, theo dự báo của các cơ quan chức năng, sáng nay ngày 12 tháng 10, trên sông Mã tại Giàng.
Ở mức tương đương hai trận lũ lịch sử năm 1980 và 2007 gây ngập lụt nghiêm trọng tại Thanh Hóa.
Tại nhiều địa phương thì tình hình mưa lũ diễn biến hết sức phức tạp khó lường.
Số người chết, bị thương và mất tích do mưa lũ vẫn gia tăng.
Số lượng tài sản của người dân bị nhấn chìm theo lũ vẫn chưa là con số cuối cùng.
Mới đây, đề xuất chuyển đổi 118 ha đất nông nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh thành đất công nghiệp dịch vụ và đô thị đang gây nhiều ý kiến trái chiều.
Báo Thanh niên số ra ngày hôm nay có bài viết Đô thị có cần đất nông nghiệp.
Đây là đề xuất của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Hoàng Ngân, Giám đốc Học viện Cán bộ Tp Hcm.
Theo ông Ngân, hiện đất dành cho nông nghiệp của thành phố chiếm 56% diện tích.
Nhưng giá trị mà ngành này đóng góp chỉ hơn 0,8% GDP của thành phố.
Vì vậy nên chuyển đổi mục đích sử dụng diện tích đất nông nghiệp này sang đất công nghiệp, dịch vụ và phát triển đô thị.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng tại sao lại phải chuyển sang đất phi nông nghiệp khi mà 6.000 ha đất thành phố Hồ Chí Minh quy hoạch cho khu công nghiệp nhưng đến nay sử dụng chưa được 50%.
Điều đó chứng tỏ là nhu cầu sử dụng chưa tới vì giá đất hiện nay quá cao.
Hơn nữa không phải miếng đất nào cũng làm công nghiệp được.
Còn trên trang 5 báo Thời nay có bài viết Lao.
Phi chính thức sống khổ vì lọt sàng an sinh.
Bài viết nêu rõ phần lớn lao động phi chính thức là lao động tự do, di cư từ nông thôn ra thành phố kiểu.
Không, không có hợp đồng, không có bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, thậm chí mức lương cũng bèo bọt, bị cắt xén.
Chính bởi những rào cản này mà họ không được tiếp cận với sàn an sinh, phải sống cuộc sống bấp bênh, nghèo khổ.
Một cây xăng của người Nhật mới mở ở Hà Nội gây ồn ào.
Thật ra họ không chỉ bán xăng, họ bán cho chúng ta cả một bí kíp kinh doanh.
Nếu không thay đổi văn hóa phục vụ, chúng ta sẽ thua cả trên sân nhà.
Đây là nội dung bài viết Văn hóa phục vụ nhìn từ cây xăng Nhật Bản ở Hà Nội được đăng tải trên báo Lao động.
Hai hình ảnh để cạnh nhau mới ra nhiều điều éo le.
Hình ảnh thứ nhất là ông giám đốc kinh doanh của cửa hàng xăng Idemitsu Q8, 100% vốn Nhật Bản.
Ở khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Hà Nội, cúi gập người trong mưa để chào khách.
Hình ảnh thứ hai là nhân viên trạm xăng ở Việt Nam không ngần ngại đánh người.
Vì dám tố cáo gian lận.
Bàn về văn hóa phục vụ, nhiều người cho rằng đấy là một thái độ phục vụ tốt mà ngành dịch vụ của chúng ta phải noi theo.
Cái sự rẻ kia và chính xác hơn như ở trạm xăng của Nhật kia.
Thực ra cũng không hẳn là tất cả những gì mà người khách hàng trông đợi, mà điều quan trọng hơn cả.
Họ không muốn bị lừa như đã luôn bị lừa.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Điểm báo sáng ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.